Sau 3 ngày xét xử, vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Chu Tiến Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn cùng 9 đồng phạm về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo đó tuyên phạt bị cáo Chu Tiến Dũng 5 năm tù giam, các bị cáo khác gồm Đỗ Văn Ngà.
Cựu kế toán trưởng 4 năm tù giam, Nguyễn Hoành Hoa, cựu chủ tịch hội đồng thành viên 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoàng Anh, cựu tránh văn phòng, 3 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo khác cũng bị tuyên phạt với các mức án từ án treo cho đến 3 năm tù giam.
Trước đó, theo cáo trạng, bị cáo Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có những sai phạm khi không thực hiện.
Đúng quy định của pháp luật về quản lý sử dụng tài sản nhà nước, gây thất thoát 22 tỷ đồng.
Tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn từ năm hai nghìn mười.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lấy lời khai của hơn 30 người có liên quan đến việc.
Làm các giấy tờ giả để xác minh làm rõ.
Hành vi trục lợi bảo hiểm.
Trước đó ngày 29 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Biên Hòa tiến hành kiểm tra.
Phát hiện và bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Thị Huệ và Hoàng Trọng Đại cùng chú phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa, khi các đối tượng đang thực hiện việc tàng trữ các giấy chứng nhận nghỉ việc.
Hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe đã được làm khống nội dung, chuẩn bị giao cho những người đặt mua.
Đồng thời tạm giữ hàng trăm giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội do nhiều phòng khám.
Khác nhau lập khống nội dung. Qua đấu tranh bước đầu, Huệ thừa nhận từ năm 2020 đến nay đã giao dịch.
Hàng chục nghìn giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe giả, thu lợi bất chính.
Hàng trăm triệu đồng.
tổng đồng thống của tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa
tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa tp biên hòa
Đồng loạt tiến hành khám xét các phòng khám, nhà ở của một số đối tượng.
Tại các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hàng trăm nghìn giấy chứng nhận bệnh.
Nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe đã ghi khống kết quả.
Chưa có thông tin người khám và nhiều máy móc tài liệu liên quan.
Đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.
Qua cái điều tra xác minh ban đầu thì các đối tượng khai nhận là cũng thực hiện cái việc mua bán này.
Từ năm 2020. Tuy nhiên là cái số lượng của những cái năm trước thì nó chỉ là hoạt động nhỏ lẻ thôi.
Tới cái thời gian gần đây, cuối năm 2022 và 2023 thì các đối tượng hoạt động.
Mang tính chất là nhiều hơn và là thường xuyên hơn.
Và cái số lượng cái giấy mà các đối tượng mua bán cũng là nhiều hơn.
Qua điều tra bước đầu xác định, ngoài việc khám chữa bệnh cho bệnh nhân hàng ngày.
Các phòng khám còn mua bán, làm khống các loại giấy.

Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe để bán cho người lao động.
Chủ yếu là công nhân trong các công ty, người thi sát hạch lái xe.
Các phòng khám ngoài việc mua bán các giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Thì còn lập hồ sơ khống để được quyết toán tiền bảo hiểm y tế.
Hiện công an tp Biên Hòa đang tiến hành điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố đối tượng.
Lô Văn Tuấn, chú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An về tội chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác công an thị xã Hoàng Mai phát hiện xe ô tô tải.
Do Tuấn điều khiển có dấu hiệu vi phạm chở hàng quá tải nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên lái xe không chấp hành và tiếp tục di chuyển.
Tổ công tác bám sát và tiếp tục ra tín hiệu dừng xe.
Tuấn cố tình điều khiển xe đâm thẳng vào phía sau xe của tổ công tác rồi tiếp tục bỏ chạy.

Người với giá cao hơn để chiếm đoạt tiền đặt cọc. Nhiều người đã bị Phi lừa với số tiền trên 3 tỷ đồng.
Sau thời gian điều tra và củng cố hồ sơ, công an huyện Gò Dầu đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phi vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc.
Xảy ra tại một khách sạn ở thành phố Nha Trang, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với các đối tượng chủ mưu cầm đầu là Ngô Văn Chuyên.
Trú tại thành phố Nha Trang, Cho Wan Su, Shin Chae Ho cùng có quốc tịch Hàn Quốc.
Thông Tao Váy chú tại tỉnh Đồng Nai cùng 14 đối tượng khác có liên quan.
Đêm 15 tháng 4, lực lượng chức năng kiểm tra cơ sở Game Club Lucky tại khách sạn nằm trên đường Trần Phú.
Thành phố Nha Trang, qua đó bắt quả tang nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc với 13 người nước ngoài.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 408.000 đô la Mỹ, hơn 15.000 đô la Hồng Kông.
Won Hàn Quốc, hơn 680 triệu đồng cùng nhiều máy móc, tài liệu, phương tiện, vật chứng.
Có liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ sở này do Cho Wan Su và Ngô Văn Chuyên góp vốn thành lập với vỏ bọc là kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng.
Nhưng thực tế là tổ chức cho người nước ngoài đánh bạc với nhân viên.
Kính thưa quý vị, ngày 31 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương tiến hành bàn giao toàn bộ phương tiện.
Các loại giấy tờ có liên quan đến vụ tai nạn giao thông làm ba người thương vong.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thuận An thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Trước đó khoảng 18 h 40 phút ngày 30 tháng 5, tại giao lộ đường Mỹ Phước Tân Vạn và Thuận An Hòa.
Thuộc địa bàn phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, xảy ra vụ va chạm giao thông giữa xe ô tô tải.
Biển số 61C 26890 và nhiều xe gắn máy đang đậu chờ đèn đỏ.
Hậu quả làm thanh niên sinh năm 2003, quê Nam Định tử vong tại chỗ và hai người điều khiển xe gắn máy bị thương nặng.
Ba xe gắn máy và hai chiếc xe ô tô bị hư hỏng.
Bước đầu, tài xế xe tải là Hà Đình Bé, sinh năm 1980, ngụ thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xuất trình các giấy tờ xe, bằng lái theo quy định.
Qua kiểm tra nồng độ cồn trong máu của tài xế Hà Đình Bé, không phát hiện nồng độ cồn.
Test nhanh nước tiểu, kết quả không có ma túy.
Tài xế bé khai do khi đến giao lộ nói trên, xe tải bị mất phanh dẫn đến vụ tai nạn trên.
Một vụ tai nạn liên hoàn giữa năm xe đã xảy ra vào hôm nay ngày 3.
Nắm thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông.
Đã có mặt để phân luồng điều tiết giao thông, thực hiện đo đạc hiện trường.
Trích xuất camera điều tra nguyên nhân gây ra vụ tai nạn liên hoàn giữa năm xe.
Thông tin ban đầu lúc 9 giờ, xe taxi công nghệ bất ngờ phanh gấp.
Lập tức ba xe phía sau không kịp giảm tốc độ đã lần lượt tông vào đuôi nhau.
Tiếp đó cú tông mạnh để xe taxi công nghệ lao lên rồi đâm tiếp vào một xe phía trước.
Khiến cả năm xe dính vào nhau. Các xe va chạm đều là dòng xe du lịch loại từ 4 đến 5 chỗ và 7 chỗ.
Vụ tai nạn không gây thương vong về người nhưng đã làm các xe hư hỏng nặng phần đầu và đuôi xe.
Hiện nguyên nhân xảy ra tai nạn vẫn được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Công an tp Hcm cho biết, trong tháng 5 năm 2023, đơn vị đã triệt phá 210 vụ.
Bắt giữ 467 đối tượng liên quan đến ma túy và thu giữ gần 60 kg ma túy các loại.
Cùng nhiều công cụ phương tiện liên quan, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả nổi bật.
Trong tháng 5 năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã điều tra, khám phá
Vụ, đạt 74,14%, bắt 374 đối tượng, đã triệt phá 210 vụ, bắt giữ 467 đối tượng liên quan ma túy.
Thu giữ trên 55,5 kg ma túy các loại cùng nhiều công cụ, phương tiện liên quan.
Công an thành phố đã phối hợp cơ quan chức năng kiểm tra, phát hiện 109 vụ vi phạm pháp luật về môi trường.
Tham mưu ban hành 22 quyết định xử lý vi phạm hành chính với tổng số tiền 2,95 tỷ đồng.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Thành phố được tập trung quản lý.
Điều tiết cơ bản ổn định, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông tại các tuyến trọng điểm cửa ngõ thành phố.
Liên quan đến vụ việc tranh chấp giữa Hoa hậu Thùy Tiên và bà Đặng Thùy Trang.
Tòa án Nhân dân quận Gò Vấp đã đưa ra xét xử dân sự trong sáng nay, ngày 31 tháng 5.
Cùng ngày, phiên xử vụ gây rối trật tự công cộng giữa bà Nguyễn Xuân Hương Trang.
Còn gọi là Trang Nemo và ba đồng phạm cũng được Tòa án Nhân dân quận 1 tp hcm.
Đưa ra xét xử nhưng tạm hoãn vì bị cáo nhập viện.
Sau hơn nửa năm điều tra bổ sung, Nguyễn Xuân Hương Trang, tức Trang Nemo.
Đã bị đưa ra xét xử về hành vi gây rối trật tự công cộng, nhưng phiên tòa phải hoãn vì bị cáo nhập viện.
Tại phiên tòa ngày 31 tháng 5, luật sư của bị cáo cho biết khuya hôm qua 30 tháng 5.
Nhận tin nhắn của thân chủ báo phải nhập viện vì vấn đề sức khỏe nên không thể dự tòa.
Do sự việc xảy ra đột ngột nên luật sư không cung cấp được các giấy tờ liên quan đến sự việc này.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng đây là tình tiết trở ngại khách quan nên tạm hoãn phiên tòa.
Để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của các bị cáo, phiên tòa sẽ mở lại chiều ngày 16 tháng 6.
Cùng ngày, cũng diễn ra phiên xét xử vụ tranh chấp dân sự hợp đồng vay tiền.
Giữa bà Đặng Thùy Trang và bà Nguyễn Thúc Thùy Tiên.
Đồng thời bà Nguyễn Thúc Thùy Tiên cũng có đơn khởi kiện bà Đặng Thùy Trang.
Yêu cầu chấm dứt hành vi đăng bài viết có sử dụng hình ảnh cá nhân của bà.
Đưa thông tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội.
Đối với vụ án bà Trang kiện bà Tiên, hội đồng xét xử cho rằng giấy nhận nợ ngày 22 tháng 7 năm 2000.
Thể hiện bên A là bà Tiên và bên B là ông Nguyễn Văn Trọng.
Bên A nợ bên B 1,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên ông Trọng không yêu cầu bà Trang đòi hộ nên Tòa án Nhân dân quận Gò Vấp.
Để tuyên bác yêu cầu của bà Đặng Thùy Trang đòi Hoa hậu Thủy Tiên trả 1,5 tỷ đồng.
Đình chỉ yêu cầu bà Trang đòi bà Tiên bồi thường thiệt hại 932 triệu đồng.
Đình chỉ yêu cầu bà Tiên đòi bà Trang chấm dứt hành vi đăng bài viết có sử dụng hình ảnh cá nhân của bà.
Đưa thông tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội.
Nhằm hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho người dân trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức các đoàn đến kiểm tra tiến độ thực hiện.
Tại công an các phường xã trên địa bàn quận Thốt Nốt và huyện Thới Lai.
Để hoàn thành các chỉ tiêu đề ra, Công an quận Thốt Nốt và Công an huyện Thới Lai.
Thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo công an các phường xã triển khai nhiều hoạt động.
Phối hợp với các cơ quan đoàn thể trên địa bàn thông báo tuyên truyền vận động người dân tham gia thực hiện.
Các đơn vị đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, chia thành nhiều tổ tiến hành song song hai nhiệm vụ.
Vừa thu thập hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử, vừa hướng dẫn người dân cài đặt app VNeID.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 1 và mức 2.
Lãnh đạo công an thành phố đánh giá cao tinh thần làm việc, thái độ phục vụ nhân dân.
Và ghi nhận sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an các phường xã thị trấn.
Trên địa bàn quận Thốt Nốt và huyện Thới Lai đã làm việc không quản ngày đêm.
Để hoàn thành các chỉ tiêu đề.